Và hai bên sẽ tích cực phối hợp nhằm nâng cao vị trí của Việt Nam trong chuỗi cung ứng bán dẫn toàn cầu.
Trong tuyên bố chung cũng đã nêu các nội dung cụ thể hợp tác giữa hai nước trong hợp tác giáo dục đào tạo.
Hợp tác về khí hậu, năng lượng, môi trường và y tế, hợp tác văn hóa, giao lưu nhân dân, thể thao, du lịch.
Hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh, coi đây là ưu tiên trong quan hệ hai nước, giúp xây dựng lòng tin, tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Việt Nam và Hoa Kỳ khẳng định quyết tâm hoàn thành tẩy độc sân bay Biên Hòa, đẩy mạnh rà phá bom mìn, vật liệu nổ.
Tăng cường hỗ trợ người khuyết tật do bất cứ nguyên nhân nào.
Tuyên bố chung cũng nhấn mạnh nội dung hợp tác về quốc phòng an ninh.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật và tư pháp hình sự hai nước.
Quyết định làm sâu sắc hơn nữa các nội dung hợp tác hiện có trong các lĩnh vực thực thi pháp luật, an ninh, tình báo.
Phối hợp trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm để nâng cao hiệu quả hợp tác hàng hải và công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nạn cướp biển, rửa tiền, nạn mua bán người, buôn bán trái phép chất ma túy và tiền chất ma túy, tội phạm mạng và tội phạm công nghệ cao.
Hoa Kỳ cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực tự cường về quốc phòng, phù hợp với nhu cầu của Việt Nam và các cơ chế đã thiết lập.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy và bảo vệ quyền con người, phù hợp với hiến pháp của mỗi nước và các cam kết quốc tế.
Đối với các vấn đề khu vực và quốc tế, Việt Nam và Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ nhất quán việc giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, cũng như tự do hàng hải và hàng không, thương mại hợp pháp không bị cản trở ở Biển Đông.
Tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của các quốc gia ven biển đối với vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của mỗi quốc gia.
Phù hợp với luật biển quốc tế được thể hiện trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS 1982.
Hai nhà lãnh đạo ghi nhận tầm quan trọng của việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả toàn bộ tuyên bố về ứng xử của các bên trên Biển Đông năm 2002.
Và tái khẳng định ủng hộ các nỗ lực của ASEAN nhằm đạt được bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông hiệu lực và thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Bao gồm UNCLOS 1982 và không ảnh hưởng tới các quyền của bất cứ quốc gia nào theo luật pháp quốc tế.
Trong tuyên bố chung, Việt Nam Hoa Kỳ cũng nêu rõ, kể từ khi bình thường hóa quan hệ song phương vào năm 1995.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã phát triển mạnh mẽ, sâu sắc, thực chất và hiệu quả.
Chương mới này trong quan hệ giữa hai nước sẽ đưa quan hệ đối tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Lên tầm cao mới. Cùng nhau, hai nước sẽ hiện thực hóa nguyện vọng của người dân về một tương lai tươi sáng và năng động.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực quan trọng này cũng như trên toàn thế giới.
Vào chiều ngày 11 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chủ trì chiêu đãi trọng thể Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Đang thăm cấp nhà nước Việt Nam theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Phát biểu tại chiêu đãi, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng bày tỏ tin tưởng tiếp nối chiều dài lịch sử quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Với niềm tin, sự hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau, với xung lực mới mà hai nước xác lập trong chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài Tổng thống.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững giữa Việt Nam Hoa Kỳ sẽ phát triển mạnh mẽ và thực chất.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, đóng góp tích cực cho hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển bền vững ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, 5 tháng sau ngày đất nước độc lập, 16 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho Tổng thống Truman.
Bày tỏ mong muốn thiết lập quan hệ hợp tác đầy đủ với Hoa Kỳ.
Tuy nhiên, do những điều kiện hoàn cảnh của lịch sử, mong muốn ấy đã phải trải qua nhiều thác gành thử thách.
Theo Chủ tịch nước, gần 50 năm qua, hai bên đã chứng kiến nhiều sự kiện quan trọng có ý nghĩa, những bước tiến mạnh mẽ chưa từng thấy.
Với những thành tiệu vượt bậc trong nhiều lĩnh vực hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ, từ kinh tế thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
Đến các cơ chế đối thoại, phối hợp trên nhiều vấn đề, lĩnh vực.
Trong số đó, hai bên đạt kết quả nổi bật trong hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh như dự án tẩy độc dioxin da cam.
Các hình thức hỗ trợ của Hoa Kỳ đối với người khuyết tật, nạn nhân chất độc da cam thế hệ thứ hai, thứ ba.
Giả phá bom mìn, vật liệu nổ sót lại sau chiến tranh ở Việt Nam.
Đề cập đến phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai.
Chủ tịch nước cho rằng ngài đã khẳng định ủng hộ một Việt Nam mạnh, độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước trân trọng cảm ơn các cơ quan tổ chức và cá nhân của hai nước qua nhiều thế hệ đã không ngừng nỗ lực vun đắp, phát triển mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong đó có cố thượng nghị sĩ John McCain, đặc phái viên John Kerry, cựu thượng nghị sĩ Patrick Leahy, những người bạn gắn bó lâu năm của Việt Nam.
Đề cao những nỗ lực của hai nước để nắm bắt tiềm năng của tương lai, đồng thời nhấn mạnh đó là những cơ hội lớn lao về sự thịnh vượng cho người dân hai nước.
Đề cập đến những điểm chung, những cố gắng của nhân dân hai nước cùng nỗ lực vun đắp cho việc cải thiện và thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Tổng thống Joe Biden cảm ơn cố thượng nghị sĩ John McCain, đặc phái viên của Tổng thống Mỹ về khí hậu John Kerry.
Và nhấn mạnh đây là một minh chứng cho quãng đường dài mà chúng ta đã đi qua, nhưng quan trọng hơn là chúng ta sẽ tiếp tục tiến lên bao xa nữa trong tương lai.
Đó chính là lý do chúng ta xác lập mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững để cùng tiến lên phía trước.
Cùng đối phó với những thách thức, cùng nhau đón nhận tương lai.
Trưa nay 11 tháng 9, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã hội kiến Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joe Biden.
Đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chào mừng Tổng thống Joe Biden và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ có chuyến thăm lịch sử tới Việt Nam.
Cùng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đến đối tác chiến lược toàn diện như ngày nay.
Tổng thống Joe Biden bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tái khẳng định Hoa Kỳ coi trọng quan hệ với Việt Nam, ủng hộ một Việt Nam mạnh, độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Để triển khai hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, Thủ tướng đề nghị hai bên dành ưu tiên cho các lĩnh vực.
Đó là thúc đẩy quan hệ trên tất cả các kênh, đẩy mạnh hợp tác kinh tế thương mại đầu tư, đột phá trong hợp tác khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, giáo dục đào tạo.
Thúc đẩy ứng phó biến đổi khí hậu, tăng trưởng xanh, phát triển năng lượng tái tạo, quốc phòng an ninh và ủng hộ lẫn nhau trong các diễn đàn đa phương.
Hợp tác tiểu vùng sông Mekong và lập trường nguyên tắc vai trò trung tâm của ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị ngài Tổng thống và phía Hoa Kỳ tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Trước đó tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tham dự hội nghị cấp cao Việt Nam Hoa Kỳ về đầu tư và đổi mới sáng tạo.
Tại hội nghị, đại diện các doanh nghiệp hai bên đã có các trao đổi cởi mở, thẳng thắn và thực chất về cơ hội hợp tác đầu tư.
Trong đó tập trung vào bốn lĩnh vực chính: công nghệ và đổi mới sáng tạo, đầu tư sản xuất, dịch vụ tài chính và fintech, thương mại dịch vụ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Tổng thống Joe Biden đều cho rằng sự hiện diện tại hội nghị của lãnh đạo các doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Trong lĩnh vực công nghiệp bán dẫn, công nghệ cao và đổi mới sáng tạo là minh chứng rõ rệt, góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ bước vào giai đoạn phát triển mới. Sau cuộc hội kiến tại
Sở Chính phủ tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hội kiến Tổng thống Hoa Kỳ.
Joe Biden. Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng chào đón Tổng thống Joe Biden là vị Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên tới thăm nhà Quốc hội Việt Nam.
Chúc mừng cuộc hội đàm rất thành công giữa Tổng thống Joe Biden và Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng vào chiều ngày 10 tháng 9.
Hoan nghênh hai nước xác lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững, mở ra chương mới trong quan hệ hai nước.
Cả trên kênh Đảng, Quốc hội, Chính phủ và giao lưu nhân.
Tổng thống Hoa Kỳ cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã lãnh đạo thúc đẩy quan hệ giữa hai quốc hội, hai nước dựa trên lòng tin và hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hoa Kỳ sớm hoàn tất các thủ tục công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Về nội dung này, Tổng thống Hoa Kỳ và nghị sĩ nhất trí với các đề xuất của Chủ tịch Quốc hội và sẽ nỗ lực thúc đẩy nội bộ Hoa Kỳ đồng thuận ủng hộ Việt Nam Hoa Kỳ.
Sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong muốn Tổng thống Joe Biden tiếp tục thúc đẩy lưỡng đảng và lưỡng viện của Hoa Kỳ đồng thuận ủng hộ quan hệ ổn định, lâu bền và cùng có lợi với Việt Nam và Quốc hội Việt Nam.
Và vào cuối giờ chiều nay, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden rời thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi hội đàm với ngài Kishki Niam.
Bata, Bộ trưởng Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng về quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Trong đó có Bộ Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ được quan tâm thúc đẩy.
Hai bên đã thống nhất tiếp tục thúc đẩy hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, duy trì hợp tác chặt chẽ, hiệu quả giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Tư pháp và Nội vụ cũng như các cơ quan hữu quan phía Mông Cổ.
Trước mắt, cùng phối hợp chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Mông Cổ vào năm 2024.
Tích cực phối hợp triển khai thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai nước cũng như hai cơ quan.
Đồng thời phối hợp chuẩn bị cho việc ký kết các văn bản hợp tác trong lĩnh vực phòng chống ma túy, xuất nhập cảnh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia.
Về hợp tác an ninh quốc phòng, hai bên tiếp tục phát huy, đẩy mạnh hợp tác chặt chẽ, chia sẻ kinh nghiệm, thông tin chiến lược.
Phòng chống các loại tội phạm liên quan đến hai nước, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hợp tác đào tạo.
Nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ nhằm phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, tội phạm tham nhũng, ma túy.
Tội phạm xuyên quốc gia, góp phần giữ gìn hòa bình, ổn định, an ninh trong khu vực và trên thế giới.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã chủ trì phiên họp thẩm tra sơ bộ dự án luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Tại phiên họp, các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết ban hành luật nhằm khắc phục những hạn chế bất cập.
Sau 15 năm thực hiện pháp lệnh công nghiệp quốc phòng, 20 năm thực hiện pháp lệnh động viên công nghiệp.
Và thực tiễn phát triển công nghiệp an ninh từ Đại hội Đảng lần thứ 11 đến nay.
Các ý kiến cũng thảo luận và đề nghị cơ quan soạn thảo làm rõ hơn nữa trong hồ sơ dự án luật một số khái niệm.
Vấn đề cụ thể như đào tạo nguồn nhân lực phục vụ quốc phòng an ninh hay một số nhiệm vụ khác.
Đồng thời rà soát lại các quy định về nghiên cứu khoa học và công nghệ, bảo đảm thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Bên cạnh đó, về một số quy định trong động viên công nghiệp, nhiều ý kiến cho rằng vẫn còn một số quy định chưa có sự đổi mới.
Để phù hợp với thực tế, dẫn đến khó khả thi khi áp dụng với một số đối tượng doanh nghiệp động viên công nghiệp.
Thưa quý vị, xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn là một trong những xã vùng sâu, vùng xa đặc biệt khó khăn của tỉnh Phú Thọ.
Nơi đây có hơn 70% là đồng bào dân tộc Mường sinh sống.
Điều kiện kinh tế khó khăn, đời sống của người dân còn nhiều thiếu thốn.
Hiểu được điều này, lực lượng công an xã đã chủ động học và giao tiếp thành thạo tiếng dân tộc Mường.
Để giúp đỡ bà con giữ gìn an ninh trật tự, để cùng nhau phát triển kinh tế.
Nghe dân nói và nói dân hiểu, đó là những gì mà cán bộ, chiến sĩ tại đây luôn tâm niệm và cố gắng thực hiện. Thônเป็นcông an xã.
Cháu chào ông, cháu là công an xã, cháu mời ông ra trụ sở.
Để cháu hỗ trợ ông kích hoạt tài khoản định danh điện tử ông nhé.
Những cuộc gọi trao đổi gần gũi, thân thuộc như thế này thường xuyên được lực lượng công an xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn sử dụng.
Để vận động, tuyên truyền các chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với bà con đồng bào dân tộc.
Việc sử dụng ngôn ngữ là tiếng dân tộc trong giao tiếp đã tạo sự gắn kết, gần gũi giữa lực lượng công an với quần chúng nhân dân.
Nhằm phát huy vai trò là cánh tay nối dài của lực lượng công an. Công an xã đã ngay từ khi tiếp cận địa bàn đã xác định.
của lực lượng công an
Cũng như tiếng nói và cũng để có thể giao tiếp với bà con trong quá trình công tác làm việc.
Việc học tiếng dân tộc và nói tiếng dân tộc đã giúp cho cán bộ công an tiếp xúc, nói chuyện được với người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là với các già làng trưởng bản.
Qua đó đã tạo mối quan hệ đặc biệt gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân, góp phần động viên bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự trên quê hương bản làng.
Tôi là Sùng A Câu, ở bản Mỹ Á, Thu Cúc.
Hôm nay tôi rất vui mừng được cán bộ công an tới thăm, động viên tôi và gia đình để làm tốt các công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, giữ bình yên bản làng.
Công tác dân vận được quan tâm đẩy mạnh, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Qua đó, bà con đã tích cực tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, cung cấp nhiều thông tin có giá trị cho lực lượng công an.
Nhất là những thông tin về hành vi vi phạm.
Pháp luật, tệ nạn xã hội, tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân nâng cao cảnh giác trước âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch phản động, các loại tội phạm.
Từ đó kịp thời có những giải pháp tháo gỡ những vướng mắc, mâu thuẫn trong quần chúng nhân dân.
Từ ngày có lực lượng công an chính quy về, chúng tôi cảm thấy các đồng chí làm với công việc chức trách nhiệm vụ thể hiện cái người công an nhân dân ở tại địa bàn đảm bảo.
Thứ nhất là về công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Thứ hai nữa là công tác giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thứ ba nữa là đội quân tình nguyện, đội quân xung kích làm công tác chính trị, tuyên truyền các cái chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước và được người dân ủng hộ và bảo vệ.
Công việc của các anh công an xã được bổ nhiệm về xã làm việc rất là tận tình, giúp đỡ bà con từng tí một.
Nhất là cái trước hết thì là cái.
Làm cái thẻ căn cước công dân đúng là đi từng ngõ gõ từng nhà đến từng người, rất gần gũi và tôn trọng nhân dân và được nhân dân rất là quý mến và rất là đồng tình ủng hộ.
Sự bình yên của bản làng, thôn xóm, sự ghi nhận, đánh giá cao của cấp ủy chính quyền và người dân là minh chứng rõ nét nhất cho những nỗ lực cố gắng không ngừng nghỉ của lực lượng công an xã chính quy từ khi về địa bàn cơ sở.
Hình ảnh lực lượng công an đã trở nên gần gũi, thân thương như chính tên gọi và danh xưng.
hình cao quý công an của nhân dân